Những căn biệt thự được trang bị nhiều thiết bị an ninh hiện đại tưởng như rất an toàn.
Nhưng các đối tượng trộm cắp vẫn đột nhập vào và lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Ba vụ trộm cắp tại biệt thự mới xảy ra ở tỉnh Quảng Ninh.
Gây thiệt hại gần chục tỷ đồng là cảnh báo về sự manh động của tội phạm trong thời gian gần đây.
Vụ trộm đầu tiên chúng tiến hành vào ngày 24 tháng 10 năm 2017.
Tại gia đình bà Thu ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhóm này đã cậy cửa bếp sau nhà, trèo vào nhà bà Thu lấy đi tài sản trị giá hơn 4 tỷ đồng.
Tiếp đó vào tháng 8 năm 2018, các đối tượng đi đến khu vực Bến Do.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh và đột nhập vào nhà anh Hùng.
Tại đây chúng đã phá kết sắt lấy đi 1,5 tỷ đồng.
Thời gian ngắn sau đó chúng lại đột nhập vào ngôi nhà kiên cố của ông ca.
Trú tại thành phố Cẩm Phả, sử dụng bình xịt hơi cay tấn công gia chủ.
Và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản lên đến 4 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tin trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tập trung giả soát nhóm đối tượng, xác định ba đối tượng gây án là Nguyễn Quang Nguyên.
Phạm Văn Cửu sinh năm 1986, Nguyễn Công Hoan sinh năm 1995.
Cùng chú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Hiện ba đối tượng trên đã bị lực lượng chức năng bắt giữ, thu hồi được một phần tài sản.
và đang trong quá trình hoàn tất hồ sơ pháp lý.
Qua kết quả điều tra bắt giữ các đối tượng và thu hồi tài sản các vụ trộm cắp vừa qua.
Thì thấy rằng cái phương thức thủ đoạn các đối tượng trộm cắp vừa qua trên địa bàn.
Là những đối tượng rất là manh động, lưu động, cơ động và rất khó khăn trong công tác điều tra.
Vì đây là đều các đối tượng từ tỉnh ngoài.
Sau khi gây án thì các đối tượng đều nhanh chóng rời khỏi địa bàn và tiêu thụ tài sản.
Thậm chí là có nhiều tài sản là tiêu thụ cả gia.
Đô thị mới phường Cẩm Bình và thành phố Cẩm Phả chúng tôi cũng rất là an ninh rất là tốt.
Chưa xảy ra vụ trộm cắp nào nhưng gần đây đã xảy ra trường hợp mất trộm.
Thì nhân dân cũng nâng cao cảnh giác nhiều.
Các nhà tối đến đi ngủ cũng kiểm tra các cửa phòng và khóa an ninh chắc chắn.
Và nhiều nhà đã lắp camera để ổn định cho gia đình nhà mình.
Sau mỗi vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã tập trung chỉ đạo.
Huy động lực lượng điều tra, truy tìm thủ phạm.
Kẻ phạm tội sẽ phải chịu những bản án nghiêm minh của pháp luật.
Tuy nhiên, với sự manh động và thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Vì vậy các gia đình cần phải nâng cao cảnh giác hơn nữa, đặc biệt là trong những tháng cuối năm 2018.